Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện tượng sương mù dày đặc vẫn tiếp tục xuất hiện tại đây.
Các chuyên gia cảnh báo tình trạng ô nhiễm không khí đã ở mức cao, người dân cần hạn chế đi ra đường.
Hiện tượng thời tiết này xuất hiện vào những ngày gần đây.
Các lớp sương mù tồn tại rất lâu, kéo theo thời tiết xe lạnh.
Nguyên nhân được cho là vì thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện mưa nhiều, lượng hơi ẩm lớn bốc lên tạo thành sương mù dày đặc.
Trong khi đó, chỉ số chất lượng không khí tại tp hcm cũng liên tục ở mức cao.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe, nhất là người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Ngoài ra sương mù còn khiến tầm nhìn bị thu hẹp, gây khó khăn khi tham gia giao thông.
Cảnh báo người dân nên hạn chế ra đường, đeo khẩu trang cẩn thận để phòng mắc bệnh.